Suốt nhiều năm nay, các em học sinh ở thôn A Liêng, xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông phải lội hoặc ngồi trên phao tự chế để qua sông tới trường tìm con chữ.
Giấc mơ được học chữ đã khiến phụ huynh và các em học sinh ở đây không quản ngại gian khổ và nguy hiểm mỗi lần đến trường.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hầu như ngày nào cũng vậy, cứ mỗi lần con tới trường hay về nhà thì anh Hồ Văn Đam lại phải dùng chiếc phao bằng xăm ô tô để đưa đón con sang sông.
Gia đình anh Đam có ba đứa con đang theo học phía bên kia sông nên mỗi ngày anh phải đưa đón các con mình qua lại 6 lần.
Vất vả và nguy hiểm là vậy, nhưng vì tương lai, anh Đam phải đưa con đến trường.
Khó khăn là trong trời mưa gió như thế này phải các bố các mẹ phải đi đón người trẻ con đi học qua sông qua suối rất là khổ, phức tạp.
Điểm trường A Vương.
Ở xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị có 77 em học sinh tiểu học thì có đến 30 em ở thôn A Liêng.
Mỗi ngày hai buổi, 30 em này phải vượt qua đoạn sông rộng chừng 100 mét.
Ngày nào trời nắng giáo, các em chia thành tốp cùng nhau lội qua sông.
Còn vào trời mưa, nước dâng cao thì các em cùng ngồi chung nhau trên một chiếc phao để người lớn đưa qua.
Mỗi lần đi học, cháu ngồi trên chiếc phao cháu rất là sợ.
Việc vận động các em ở những nơi có đường xá đi lại khó khăn.
Như thế này đến trường đầy đủ là sự nỗ lực lớn của các thầy cô.
Tuy nhiên, để duy trì đủ sĩ số là một chuyện không hề đơn giản.
Bởi lẽ gần một nửa học sinh của điểm trường A Vương là ở bên kia sông, không đò và cũng không cầu.
Mùa mưa gió rét thì vấn đề về nước sông suối rất là to.
Các em rất là khó khăn trong việc qua đi học đúng giờ.
Mong rằng các cấp ban ngành có thể quan tâm tới các em ở vùng cao.
Để các em có thể đi học, học tập một cách an toàn.
Dù gian khổ và đầy nguy hiểm, nhưng trong điều kiện còn gặp nhiều khó khăn.
Thì nhiều gia đình không còn cách nào khác là hàng ngày vẫn phải đưa con em đến lớp bằng cách như thế.